Hành lang an toàn giao thông đường sắt từ lâu đã được cảnh báo về sự mất an toàn cũng như sự vi phạm trong một thời gian dài.
Tình trạng lấn chiếm hành lang an toàn cũng như những điểm giao cắt đường ngang dân sinh vẫn đang bị bỏ ngỏ.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Phóng sự sau đây được phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện ngay tại trung tâm thủ đô Hà Nội.
Xóm đường tàu là cái tên mà nhiều người gọi những hộ dân cư sinh sống sát hai bên đường tàu.
Dài khoảng hơn 500 mét chạy xuyên qua phố Khâm Thiên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Bởi lẽ, đường dây tàu là nơi họ sinh hoạt, kinh doanh, thậm chí là chơi đùa và hóng mát.
Hàng ngày, người dân nơi đây vẫn sống như thế này và mọi sinh hoạt của họ đều gắn liền với đường sắt.
Mặc dù ai cũng biết được việc lấn chiếm vi phạm hành lang đường sắt là dẫn tới nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Thế nhưng dường như họ đã quen sống với tiếng còi tàu.
Người dân đây đã quá quen với cả cái lối sống ở đây rồi.
Và họ quen với giờ giấc của tàu chạy nữa.
Có mỗi cái ở đây là trẻ con thì hơi sợ một chút thôi.
Đáng lo ngại hơn là hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội có hàng trăm đường ngang dân sinh giao nhau với đường sắt.
Trong đó có rất nhiều đường ngang dân sinh không có gác chắn.
Khuất tầm nhìn, nguy cơ mất an toàn và xảy ra tai nạn giao thông là rất lớn. Cái nguy hiểm ở đây là không có barrier chắn và chị mà cũng không có một cái người gác cổng, không có người gác luôn. Và.
Có cái đèn thôi, đó là có cái nhất ạ. Có tàu đến một phát, tàu đến cặp tàu về là các anh xe ôm bên kia thì bảo là tàu đấy, nhắc nhở người dân là tàu đấy, ai ta đến gần đâu, mình ở bên này thế thôi. Nhắc nhở hai bên phải đứng ra ngoài này, ngó đằng này xem là có chuông thì họ ngó đằng này xem là tàu đi hay tàu về hay tàu đằng này về. Đấy thì phải nhắc người ta. Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2000.
Cả nước đã xảy ra tới hơn 200 vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Làm chết hơn 82 người và bị thương gần 150 người.
Tuy giảm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Nhưng tai nạn giao thông đường sắt vẫn là nỗi ám ảnh với rất nhiều người.
Nguyên nhân dẫn đến phần lớn các vụ tai nạn đường sắt là do lỗi vi phạm của người tham gia giao thông.
Và người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ khi đi qua đường ngang.
Có thể thấy, với tình trạng những khu dân cư sống chung với đường tàu.
Và nhiều đường ngang dân sinh không có gác chắn.
Khuất tầm nhìn, cộng với ý thức chủ quan của người tham gia giao thông.
Thì chắc chắn nguy cơ tai nạn giao thông đường sắt vẫn còn diễn biến phức tạp.